Thiên đón xe khách từ huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đến cảng Cái Mép thuộc xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến 4 giờ sáng ngày ba tháng 1, Thiên đeo khẩu trang đi bộ vào trạm thu phí quốc lộ 51.
Lúc này, Thiên quan sát thấy lượng xe đi qua trạm thu phí giảm dần.
Bên trong quầy thu phí số 6 chỉ có một mình chị Phượng là nhân viên quầy thu phí.
Nên Thiên đến mở cửa và dùng tay đẩy chị Phượng sang một bên rồi lấy hơn 40 triệu đồng.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, Thiên bị lực lượng công an bắt giữ cùng với vật chứng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Phú Tân, tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Hoài Anh, tự dừa, trú tại ấp Mỹ Hưng C, xã Mỹ Đức Đông, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
9 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài nên Hoài Anh nảy sinh ý định tìm tài sản của người khác lấy trộm.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 3 tháng 10 năm 2019, Hoài Anh dùng kiềm cộng lực mang theo trong người.
Đột nhập vào một nhà máy xay lúa xã Bình Thạnh Đông, huyện Phú Tân, cắt ba sợi dây điện có tổng chiều dài là 21 mét.
Trong lúc định cắt trộm dây điện tiếp thì bị chủ nhà máy phát điện bắt giữ.
Được biết, bị cáo Trần Văn Hoài Anh là đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tội phá hủy công trình phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia. Quý vị và.
Các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ phát sóng lúc 18 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 28 tháng 2, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một căn nhà 3 tầng kinh doanh.
Các loại hàng gia dụng, kẹp tóc, hóa mỹ phẩm nằm liền kề với chợ Hạnh Thông Tây, quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh.
May mắn là ba người trong nhà đã thoát nạn kịp thời.
Tại thời điểm cháy vào lúc 13 giờ trong nhà có ba người.
Khi phát hiện hỏa hoạn thì khói bao trùm kín căn nhà và cầu thang, không thể thoát xuống bằng cầu thang.
Hai phụ nữ tại lầu 1 và lầu 2 của căn nhà đã trèo qua lan can nhảy xuống và được người đàn ông đỡ xuống an toàn được.
Còn người chủ cửa hàng là bà Hạnh đã dùng hai chiếc áo khoác nhúng nước trùm lên đầu rồi thoát hiểm ra ngoài bằng hướng cầu thang.
Sau khi thoát nạn, bà Hạnh chủ cửa hàng cho biết căn nhà này bà thuê để kinh doanh dưới tầng trệt, còn bên trên dùng một phòng để ở, tiện cho buôn bán.
Chỉ tính riêng số hàng hóa bị cháy là hơn 500 triệu đồng.
Cũng theo bà Hạnh, trước khi hỏa hoạn xảy ra, cửa hàng có thuê thợ hàng đến sửa chữa.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Gò Vấp đã điều nhiều chiến sĩ và phương tiện tới hiện trường.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy đã được tắt hoàn toàn.
Hiện cơ quan chức năng đã niêm phong lấy lời khai nhân chứng để điều tra làm rõ.
Liên quan đến thông tin tố cáo giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh có dấu hiệu là đầu cơ khẩu trang y tế để xuất khẩu ra nước ngoài.
Ngày 28 tháng 2, Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác và chức vụ đối với bác sĩ Phạm Hữu Quốc, chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra để làm rõ.
Tiếp nhận thông tin trên một số trang mạng xã hội về việc bác sĩ Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp đầu cơ khẩu trang xuất khẩu ra nước ngoài để kiếm lời, kèm theo giấy tờ giao dịch lên đến nhiều tỷ đồng.
Sự việc đã gây bức xúc trong dư luận xã hội trong bối cảnh cả nước đang chung tay chống dịch, khan hiếm khẩu trang y tế.
Trong ngày 27 tháng 2, Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp đã chỉ đạo thanh tra quận xác minh. Theo kết quả ban đầu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Vì vậy, ngày 28 tháng 2, Ủy ban Nhân dân quận đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác và chức vụ đối với bác sĩ Phạm Hữu Quốc, đồng thời chuyển hồ sơ vụ việc qua cơ quan điều tra công an quận để làm rõ.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm cũng đang vào cuộc phối hợp làm sáng tỏ vụ việc để báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm vừa ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can liên quan đến vụ án một căn hộ lừa bán cho nhiều người xảy ra tại chung cư La Bonita.
Đường Phạm Gia Trí, phường 25, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Trước đó, sau một thời gian điều tra củng cố tài liệu chứng cứ, ngày 18 tháng 2 năm 2019, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại chung cư La Bonita.
Ba bị can bị bắt tạm giam để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản lần này gồm Vũ Bảo Trinh, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Nam Thị, Tô Văn Chí Tâm và Hoàng Thế Anh cùng là nguyên giám đốc công ty Nam Thị.
Theo điều tra, Vũ Bảo Trinh chủ động thuê lại căn hộ của một số khách hàng đã mua chung cư La Bonita, sau đó dùng những căn hộ này để bán cho nhiều người để chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an cũng xác định Tâm và Anh với vai trò giám đốc đã trực tiếp ký các hợp đồng lừa đảo khách hàng.
Sau nhiều lần thương lượng không được, các nạn nhân đã tố cáo hành vi của các đối tượng lên cơ quan công an. Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.